Hưởng ứng cuộc vận động mỗi tổ chức, mỗi cá nhân gắn với một địa chỉ nhân đạo do Hội Chữ thập đỏ Việt Nam phát động.
Từ năm 2000 đến nay, phòng khám từ thiện Chùa Kỳ Quang 2, phường 17, quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh.
Đã khám và chữa bệnh miễn phí cho 60.000 người nghèo bị bệnh nan y và người nhiễm HIV.
Sau đây là ghi nhận của truyền hình nhân dân.
Hàng ngày, phòng khám đã tiếp nhận từ 300 đến 400 lượt bệnh nhân, đa phần là bệnh nhân nghèo.
Đến khám bệnh và bốc miễn phí hơn 2.000 thang thuốc.
Chỉ tính đến cuối năm 2018 cũng đã có hơn 60.000 lượt người đến khám chữa bệnh.
Số lượng thuốc được cấp cho bệnh nhân là 5.430 kg với tổng kinh phí hơn 50 tỷ đồng.
Từ nguồn đóng góp của các cá nhân, đơn vị, nhà hảo tâm trong và ngoài nước ủng hộ.
Dùng tất cả những cái tâm đức của mình và những cái gì sẵn có trong cái kỹ thuật chuyên môn về y học hiện đại.
Học lễ học cổ truyền mà tôi học được thì tôi sẽ giúp đỡ cho toàn dân để mang lại cho họ một.

Điều gì mà trong khả năng cho phép của tôi.
Cho nên được các y bác sĩ, các nhà lương y và phát tâm để mà phát huy cái phòng khám, cho nên thầy mở ra.
Từ đó mà giúp cho tất cả các mọi người đến đây để mà dùng những cái phương thuốc.
Phục hồi lại cái chức năng của ngũ tạng rất là tốt.
Và qua cái hoạt động đó mà giúp được rất nhiều người để dùng cái thuốc nam bình thường thôi.
Mà rất là có hiệu nghiệm.
hầu hết bệnh nhân đã được giúp đỡ
Bệnh nhân đến đây đều có hoàn cảnh khó khăn, mang trong mình nhiều căn bệnh hiểm nghèo.
Như bệnh ung thư, xuất huyết não.
Biết mình có bệnh nhưng vì nghèo họ không có điều kiện chữa trị.
Hiểu và cảm thông với họ, phòng khám không chỉ khám, bốc thuốc, châm cứu.
Điều trị vật lý trị liệu, tư vấn, chia sẻ để động viên tinh thần bệnh nhân.
Giúp họ có niềm tin, sức mạnh để vượt qua bệnh tật.
Em bị bệnh tai biến từ năm 49 tuổi. Thì.
Sau khi tai biến thì em bị liệt nửa người.
Em mới vô trong chùa này em mới châm cứu.
Thì em châm cứu được một tháng thì em đi được.
Thì từ đó tới giờ thì em cũng theo đuổi châm cứu.
Thì tới nay em đi được rất là khỏe, rất là nhiều.
Thì em cũng cảm ơn ở chùa là đã giúp cho em đi được khỏe mạnh lại.
Công việc thiện nguyện của chùa Kỳ Quang 2, quận Gò Vấp.
Là một việc làm có ý nghĩa nhân văn sâu sắc, vừa mang đậm bản chất từ bi của đạo Phật.
Vừa góp phần giảm bớt những khó khăn trong việc cưu mang.
Chữa bệnh cho những người có hoàn cảnh đặc biệt của xã.